Sở Y tế Hà Nội cho biết đã ghi nhận ca mắc viêm não mô cầu đầu tiên trong năm 2024. Đây là trường hợp bệnh nhân nam, 22 tuổi, trú tại thị xã Sơn Tây. Theo các chuyên gia, viêm não mô cầu là bệnh truyền nhiễm cấp tính qua đường hô hấp, thường gặp ở trẻ. Nếu được phát hiện sớm và điều trị tích cực, tỷ lệ tử vong của bệnh rơi vào khoảng 5 đến 15%. Tác nhân gây bệnh viêm não mô cầu là vi khuẩn có tên khoa học là Neisseria meningitidis.
Chúng thường ký sinh ở họng mũi của người, nếu ở trạng thái không gây bệnh, não mô cầu thường không có vỏ.
Khi điều kiện thuận lợi, não mô cầu gây viêm họng mũi thường là nhẹ, không có triệu chứng.
Một tỷ lệ nhỏ trong các trường hợp này, chúng từ họng mũi xâm nhập vào máu, thường là qua đường bạch huyết, gây ra tình trạng nhiễm khuẩn huyết do não mô cầu.
Từ máu, não mô cầu có thể đến màng não gây ra viêm màng não hoặc đến da gây nên các chấm hoặc ban xuất huyết.
Hiếm hơn có thể gặp các tổn thương ở khớp và phổi, tổn thương xuất huyết có thể gặp ở da hoặc các cơ quan nội tạng, đặc biệt là thận.
Nhiễm khuẩn huyết do não mô cầu có thể dẫn đến sốc nặng trong vòng vài giờ.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng chống dịch bệnh CDC, 5 đến 10% dân số có trong người vi khuẩn não mô cầu, gây viêm màng não do não mô cầu.
Trong đa số trường hợp, vi khuẩn ở trạng thái không hoạt động, có nghĩa là sẽ không gây bệnh, không có triệu chứng lâm sàng.
Nếu vi khuẩn ở trạng thái hoạt động, nghĩa là gây nên các triệu chứng và bệnh, chúng trở nên rất nguy hiểm.
Theo Viện Nghiên cứu Quốc gia về các rối loạn thần kinh và đột quỵ Mỹ, nhiễm trùng có thể dẫn đến tử vong từ 10 đến 15% số trường hợp, kể cả đã được điều trị.
Các trường hợp còn lại sẽ để lại những tổn thương vĩnh viễn về não bộ hoặc các hậu quả, di chứng không mong muốn nghiêm trọng khác.
Thời gian ủ bệnh não mô cầu từ 1 đến 10 ngày, trung bình 5 đến 7 ngày.
Nhiễm trùng huyết do não mô cầu có thể là diễn tiến tối cấp, cấp tính hay mạn tính.
Nhiễm trùng huyết thể cấp tính là thường gặp nhất.
Khởi bệnh đột ngột tuy trong một số bệnh nhân có tình trạng tương tự như cảm cúm trước đó như mệt nhọc, đau họng, ho, nhức đầu.
Tiếp theo bệnh nhân sốt cao 39 đến 40 độ C, ớn lạnh, rét run nhiều lần, nhức đầu, nôn ói, đau khớp, đau cơ, thở nhanh, huyết áp tụt.
Hình ảnh đặc trưng của bệnh là ban xuất huyết xuất hiện trong khoảng 75% các trường hợp trong vòng 1 đến 2 ngày sau sốt, màu đỏ hoặc tím thẫm, bờ không tròn đều, kích thước thay đổi từ 1 đến 2 mm đến vài cm.
Phát ban có bề mặt bằng phẳng, không gồ lên da, có khi có hoại tử trung tâm, phân phối khắp người, nhiều nhất ở vùng nách, hông, quanh khớp, khuỷu, gối, cổ chân, lan nhanh về số lượng cũng như là kích thước, kèm xuất huyết niêm mạc mắt ở hầu hết trường hợp.
Bệnh dễ gây thành dịch nhất là trong các nhà trẻ, gia đình, khu tập thể, khu công nghiệp, mật độ người đông và điều kiện vệ sinh kém.
Tuổi dễ mắc bệnh nhất là trẻ em từ 6 tháng đến 3 tuổi hoặc thanh thiếu niên từ 14 đến 20 tuổi. Bệnh có tỷ lệ mắc thấp ở người trên 20 tuổi.
Thể thường gặp nhất của bệnh là thể nhiễm trùng huyết và viêm màng não mủ. Thể viêm màng não thường xảy ra sau viêm mũi họng hoặc khởi phát đã là triệu chứng của viêm màng não.
Bệnh nhân cũng bị sốt đột ngột 39 đến 40 độ C, mệt mỏi, đau đầu nhiều, nôn vọt, người bệnh nhanh chóng bị lú lẫn, hoảng loạn, co giật và hôn mê.
Bệnh viêm màng não do não mô cầu có khả năng tử vong cao nên phải xếp vào dạng ưu tiên cấp cứu.
Khi thấy có biểu hiện nghi ngờ, người bệnh cần tới ngay cơ sở y tế càng sớm càng tốt và không nhất thiết phải cách ly ngay.
Để phòng bệnh viêm não, màng não do não mô cầu lây lan trong cộng đồng, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế khuyến cáo người dân thực hiện tốt một số biện pháp sau.
Vệ sinh cá nhân, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng, súc miệng, họng bằng các dung dịch sát khuẩn mũi họng thông thường.
Vệ sinh nơi ở, thông thoáng nơi ở, nơi làm việc, chủ động tiêm phòng vaccine phòng bệnh cho trẻ.
Khi có biểu hiện sốt cao, đau đầu, buồn nôn và nôn, cứng cổ, cần đến ngay cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị.